Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ. Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 6, trong quá trình ăn uống tại quán Lâm Viên, thành phố Biên Hòa, ông Phạm Văn Hiền vô tình nôn văng.
Dính vào quần của Nguyễn Tấn Lương tại khu vực quầy lễ tân nên hai bên phát sinh mâu thuẫn xô xát ngay tại quán. Khi nhóm của ông Phạm Văn Hiền lên xe ô tô rời nhà hàng, Lương đã gọi điện thoại cho Ngô Văn Giang. Giang huy động Nguyễn Duy Kỷ, Mai Văn Căn cùng nhiều đối tượng đến chặn xe ô tô chở nhóm của ông Hiền và các cán bộ công an.
Tỉnh Đồng Nai trên đường Đặng Văn Trơn. Công an tỉnh Đồng Nai đã điều hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường bảo đảm an ninh trật tự, đưa một số người có liên quan về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ. Ngày 21 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt khám xét khẩn cấp, tạm giữ hình sự 4 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng gồm Nguyễn Tấn Lương, Ngô Văn Giang, Nguyễn Duy Kỷ, Mai Văn Căn và truy bắt các đối tượng có liên quan khác. Chiều qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ đối tượng Đỗ Tiến Sĩ, trú tại tổ 27, phường Phố Mới, thành phố Lào Cai về hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy. Tại khu vực thôn Xi Măng 1, xã Cam Đường, thành phố Lào Cai, tổ công tác phát hiện Sĩ đứng ven đường có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện trong xe ô tô của đối tượng cất giấu một túi ni lông chứa ma túy.
Tiến hành khám xét tại nơi ở của Sĩ, tổ công tác tiếp tục phát hiện thu giữ 8 gói ma túy đá có trọng lượng 40 g, 5 gói heroin có trọng lượng 15 g và 3.500 viên ma túy tổng hợp.
Còn tại tỉnh Tiền Giang, Công an thị xã Gò Công cũng đang tạm giam Võ Ngọc Sang sinh năm 1990, trú tại ấp Thanh Hòa.
Trú tại ấp Thạnh Hòa, xã Bình Nghị, huyện Gò Công Đông về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, Sang đang sử dụng ma túy tại ấp Tân Xã, xã Long Hòa, thị xã Gò Công thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ gồm trên 29 gram ma túy đá, một cân tiểu ly và ba bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Sang khai nhận mua ma túy về để sử dụng và bán lại cho các đối tượng nghiện khác trên địa bàn thị xã Gò Công và huyện Gò Công Đông.
Chỉ trong một thời gian ngắn, một nhóm gồm 4 đối tượng đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Bảo Lộc của tỉnh Lâm Đồng.
Lấy được 15 chiếc xe và nhiều tài sản có giá trị khác.
Sau một thời gian tiến hành điều tra xác minh, công an thành phố Bảo Lộc đã bắt giữ nhóm đối tượng này.
Trước đó, đấu tranh với chuyên án trộm cắp xe máy trên địa bàn vào ngày 17 tháng 5 năm 2019.
Công an thành phố Bảo Lộc đã bất ngờ kiểm tra một nhà trọ trên đường Nguyễn Chí Thanh, phường 2 thành phố Bảo Lộc.
Và bắt quả tang các đối tượng Đặng Duy Quý, Đào Văn Quang cùng chú tại thành phố Bảo Lộc và Nguyễn Minh Toàn chú tại huyện Bảo Lâm đang sử dụng ma túy.
Đây là ba đối tượng chính trong nhóm chuyên trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Bảo Lộc mà Quý giữ vai trò chủ mưu.
Sau đó đối tượng Nguyễn Phát Đạt, đồng bọn của Quý cũng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc.
Qua đấu tranh, nhóm này khai nhận đã thực hiện chót lọt 15 vụ lấy được 15 chiếc xe máy các loại trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Cùng một bộ sập gỗ và 10 bao cà phê nhân với tổng giá trị tài sản trên 200 triệu đồng.
Công an thành phố Bảo Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố bắt tạm giam Quý, Quang, Toàn, Đạt để điều tra, thu hồi được 6 chiếc xe máy các loại và đang mở rộng điều tra.
Liên quan đến vụ bắt giữ các đối tượng mua bán các thiết bị công nghệ gian lận trong thi cử mà chúng tôi đã đưa trong các bản tin trước.
Vào ngày 20 tháng 6 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi mua bán thiết bị công nghệ nhằm mục đích gian lận trong các kỳ thi.
Tiếp tục mở rộng điều tra, vào ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã khám xét và thu giữ nhiều thiết bị gian lận thi cử.
Tại tòa nhà số 52 Hồ Tùng Mậu, Cầu Giấy, Hà Nội, đồng thời bắt giữ một đối tượng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn là đầu mối cung cấp các thiết bị này.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Ngày 20 tháng 6, Công an quận Nam Từ Liêm bắt giữ hai đối tượng Đặng Công Bão và Nguyễn Đình Mạnh, quê quán tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Đang thuê trọ tại ngách 57 trên 45 đường Mễ Trì về hành vi buôn bán các thiết bị cấm.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm thiết bị camera giấu kín và các thiết bị quay rung, tai nghe siêu nhỏ phục vụ cho việc gian lận trong thi cử.
Các đối tượng thường giao bán thiết bị trên mạng xã hội, nguồn hàng được các đối tượng lấy từ Lạng Sơn.
Thiết bị thấp nhất có giá là 400 đến 500 nghìn đồng, cao nhất là gần 3 triệu đồng. Em thấy dạo gần đây thì đang là mùa thi cử, em muốn kiếm thêm thu nhập cho gia đình nên là em bán thêm. Chủ yếu là trước thì bọn em chủ yếu là bán định vị xe máy với cả camera.
Qua công tác đấu tranh, nhận thấy đường dây buôn bán các thiết bị quay lén.
Đặc biệt là các thiết bị phục vụ cho việc gian lận trong thi cử.
Tính chất phức tạp, công an quận Nam Từ Liêm mở rộng vụ án tiếp tục điều tra.
Ngày 21 tháng 6, khám xét tại tầng 3 tòa nhà số 52 Hồ Tùng Mậu, Cầu Giấy.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều thiết bị camera quay lén như đồng hồ, kính mắt, tai nghe siêu nhỏ, camera cúc áo.
Cũng ngay trong ngày, Công an quận Nam Từ Liêm phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Bắt giữ đối tượng Trần Thị Quỳnh, trú tại Tân Thanh, Văn Lãng, Lạng Sơn, là đầu mối cung cấp các thiết bị xuống Hà Nội. Thu giữ tại nơi ở của Quỳnh nhiều lô hàng thiết bị camera.
Trong đó có thiết bị phục vụ cho việc gian lận trong thi cử.
Đối tượng Quỳnh khai nhận mua số hàng này tại chợ Đồng Đăng, sau đó phân phối đi các nơi.
Đại diện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm cho biết.
Tất cả các mặt hàng, thiết bị camera quay lén được bắt giữ đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ.
Theo nhận định của cơ quan chức năng, những năm gần đây, các loại thiết bị ngày càng tinh vi và hiện đại hơn.
Các thiết bị rất nhỏ, giám thị coi thi rất khó phát hiện.
Đồng thời khuyến cáo phụ huynh cũng như các em học sinh tuyệt đối không sử dụng những thiết bị quay lén trong thi cử.
Như vậy sẽ là hành vi vi phạm pháp luật và gây ra những hệ lụy nghiêm trọng.
Lực lượng công an hai tỉnh Gia Lai và Cao Bằng vừa phát hiện thu giữ nhiều động vật hoang dã.
Gồm rắn và rùa đang được vận chuyển đi tiêu thụ.
Thông tin chi tiết các vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Giờ ngày hôm qua 21 tháng 6, trong khi làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Lê Duẩn.
Phường Thắng Lợi, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, đội cảnh sát trật tự.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Gia Lai.
Đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 81B 00273 lưu thông theo hướng từ đường Lê Duẩn đến đường Lạc Long Quân.
Phường Thắng Lợi có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra hành chính.
Quá trình làm việc, tài xế không xuất trình giấy tờ, chống trả quyết liệt, sau đó để lại phương tiện bỏ chạy.
Kiểm tra ban đầu, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có nhiều thùng giấy dán băng keo.
Trong đó có khoảng 27 kg rắn các loại và 9 kg rùa.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ phương tiện, số động vật trên để tiếp tục làm rõ vụ việc.
Cũng trong ngày hôm qua, đội cảnh sát điều tra công an huyện.
Yên Bình, tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ Trịnh Hà Thùy Linh, sinh năm 1990.
Trú tại xóm Cốc Tàu, thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Có hành vi vận chuyển 10 kg rắn hổ mang từ xã Quang Thành đi thành phố Bắc Kạn để tiêu thụ.
Qua đấu tranh, Linh khai nhận mua số rắn tại chợ phiên Phia Đén ở xã Thành Công, huyện Nguyên Bình.
Đi bán cho các nhà hàng để kiếm lời.
Lực lượng công an huyện Nguyên Bình đã xử phạt hành chính 10 triệu đồng.
Theo điều 29 Nghị định số 35 CP về quy định xử phạt vi phạm.
Chính trong lĩnh vực lâm nghiệp, đồng thời phối hợp với lực lượng kiểm lâm.
Thả số rắn hổ mang vào rừng tự nhiên.
Sau một thời gian dài tạm lắng, từ đầu năm đến nay.
Tình trạng khai thác chế biến khoáng sản vàng trái phép có dấu hiệu bùng phát trở lại.
Tại các huyện miền núi trên địa bàn tỉnh Phú Yên. Phản ánh của phóng viên INTV.
Khu vực núi Hòn Đen thuộc thôn Chư Blôi, xã Gia Ba, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Đủ các dụng cụ máy móc, phương tiện.
Dùng để hoạt động chế biến vàng.
Ngoài 4 hồ chứa khoáng chất cỡ lớn.
Hai hồ khác cũng đã được xây mới để đưa vào sử dụng.
Nước thải từ các hồ này được xả thẳng ra môi trường xung quanh.
Cách đó không xa là những thau nước đen kịt chứa các loại hóa chất độc hại.
Như cyanur, thủy ngân nằm ngổn ngang ngay trên nền đất.
Điều đáng nói, cơ sở này không nằm quá xa khu vực dân cư đang sinh sống.
Vực này chủ yếu là trồng các cây công nghiệp, cây ăn trái. Các đối tượng này cũng để sử dụng người ngoài địa phương vào.
Để xây dựng các hồ chứa sái vàng để chế biến vàng lén lút.
Sau khi các đối tượng này sử dụng xong các loại chất thải, chất độc.
Nhất là cyanua và các chất độc thì thải trực tiếp ra môi trường gây ô nhiễm môi trường.
Như vậy, sau một thời gian dài tạm lắng, hoạt động khai thác, chế biến vàng.
Đang có dấu hiệu.
Bùng phát trở lại tại các khu vực đồi núi thuộc hai huyện Sông Hinh và Sơn Hòa.
Nếu trước đây các đối tượng công khai dựng lều bạt, khai thác, xây sát đá ngay tại chỗ.
Thì nay hoạt động này chỉ diễn ra vào ban đêm.
Sau khi khai thác, các đối tượng dùng xe vận chuyển về nhà riêng để lọc đãi vàng.
Hoạt động trái pháp luật này không chỉ làm thất thoát nguồn tài nguyên quốc gia.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường xung quanh mà còn tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự.
Trước tình trạng trên.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Sơn Hòa, Sông Hinh.
Lực lượng kiểm lâm, chính quyền cơ sở tăng cường thường xuyên tuần tra, kiểm soát, phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời nhiều hoạt động khai thác, chế biến vàng trái phép.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng đã tiến hành hơn 22 đợt kiểm tra, truy quét.
Phát hiện hơn 6 vụ khai thác, chế biến vàng trái phép, qua đó đã lập biên bản.
Xử lý nghiêm nhiều đối tượng vi phạm, đồng thời thu giữ, tiêu hủy các loại máy móc, phương tiện liên quan đến hoạt động trên. Để ngăn chặn cái này thì lãnh đạo công an huyện Sơn Hòa đã tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban huyện tổ chức lực lượng là quân sự đánh sử dụng mìn để đánh sập các cái hầm vàng, chỉ đạo lực lượng coi như là chính quyền cơ sở như là ủy ban nhân dân và coi như.
Chỉ đạo cho lực lượng công an tăng cường công tác thường xuyên.
Tuần tra kiểm soát là cả ban ngày ban đêm trên các cái điểm đại vàng.
Chúng tôi cũng có cái đề xuất kiến nghị Ủy ban tỉnh chỉ đạo các lực lượng.
Các ngành chức năng nâng cao cái chất lượng cải cách hành chính trong công việc là quy hoạch.
Cấp phép khai thác khoáng sản, tăng cường cái trách nhiệm của cái chính quyền địa phương.
Nhất là chính quyền địa phương xã trong cái việc bảo vệ và cái kiểm tra kiên quyết xử lý.
Các trường hợp khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn quản lý.
Tình trạng đào đãi vàng trái phép hiện diễn ra khắp nơi trên cả nước đã cho thấy tính phức tạp của vấn đề.
Bằng những biện pháp quyết liệt của lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên sẽ từng bước ngăn chặn.
Đẩy lùi tình trạng khai thác, chế biến khoáng sản vàng trái phép.
Tại các huyện miền núi trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Điều này không chỉ góp phần tăng cường hơn nữa hoạt động quản lý nhà nước về tài nguyên khoáng sản.
Mà còn bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội mua bán người.
Đối tượng Lường Thị Hương sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Nong Khoang 2.
Xã Nghĩa Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng L A Vảng sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi.
Cách 2 cm trên sau mép phải.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Xuân Đức Anh, sinh năm 2000.
Có sẹo thẳng 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.